Kính chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin 113 online chiều nay là thông tin từ tỉnh Nghệ An.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa đưa ra xét xử vụ án liên quan đến tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Tại công trường xây dựng Sở Tài chính Nghệ An vào ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Liên quan đến vụ án này có Nguyễn Lê Khánh sinh năm 1976, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định kỹ thuật an toàn miền Nam.
Và Nguyễn Quỳnh Nam, sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Cộng tác viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiểm định an toàn kỹ thuật miền Nam.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An truy tố về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bị cáo Lê Tiến Lực sinh năm 1964, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, giám đốc công ty cổ phần thi công cơ giới.
Và xây lắp 171 bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 15 phút ngày 2 tháng 1 năm 2021, tại công trường xây dựng trụ sở làm việc.
Sở Tài chính Nghệ An xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng do vận thăng lồng bị rơi tự do.
Từ tầng 5 xuống mặt đất, làm 3 người lao động tử vong, 8 người khác thương tích từ 76 đến.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi và bày tỏ hối hận phần trách nhiệm của mình.
Đã dẫn tới hậu quả đau lòng kể trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lê Khánh 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Quỳnh Nam 4 năm tù.
Lê Tiến Lực 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, thử thách 5 năm.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy đã bị công an huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ cùng với vật chứng là 6 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát. Bây giờ nhá,
Tại km số 202 200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao, Đức Hồng, phát hiện một xe ô tô khách đang dừng bên đường.
Có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra, xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm 1984.
Sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, giáo viên trường tiểu học Cảnh Tiên Trùng Khánh.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài.
Được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng gồm Ido Adơn, Y Phú Bia và Đào Đăng Anh Dũng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện một nhà dân không đóng cửa, nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp tài sản.
Lúc này Y Phú đứng ngoài cảnh giới, Y Đô lẻn vào trong lục tìm, lấy cắp hơn 680 triệu đồng.
Và bốn điện thoại di động. Sau đó cả hai điều khiển xe máy về nhà Dũng rồi chia tiền tiêu xài.
Sau hơn 15 ngày tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Hiện lực lượng công an đã thu hồi được gần 400 triệu đồng và đang tiếp tục truy thu số tiền còn lại.
Để trả cho gia đình bị hại.
Cùng tham gia đánh bạc với nhau, khi bị thua các con bạc quay ra đe dọa uy hiếp.
Đánh đập người chơi nhằm lấy tiền thua bạc. Vụ việc vừa xảy ra làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Và bắt được ba đối tượng có liên quan.
Đây là đối tượng Đào Đức Nghiệp, chú thôn Đông Phan, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào cuối năm 2021, khi chơi đánh bạc với Phạm Đức Hà ở cùng thôn.
Nghiệp đã bị thua 50 triệu đồng vì cho rằng Hà đã gian lận trong việc đánh bạc.
Nên Nghiệp đã nhiều lần đến đe dọa, uy hiếp, thậm chí đánh đập Hà để buộc Hà phải trả lại số tiền 50 triệu đồng. Thì can có quan hệ cùng làng đấy. Thì sang đến đầu tháng 1 năm 2022 tôi có nhờ thêm 4 anh em khác đi cùng nhằm mục đích gây áp lực để ép anh Hà phải trả lại, đồng ý và trả lại tôi số tiền tôi đã mất là 50 triệu. Trong.
Trình bốn người đến thì ba người đã dùng chân tay không đánh anh Hà. Cũng liên quan đến việc đòi tiền thua bạc, trong tháng 9 năm 2021, đối tượng Nguyễn Văn Thành ở xã Quyết Thắng.
Đã rủ đối tượng Bùi Tân An ở xóm mới, xã Hồng Lạc đi cùng đến nhà Hà để đòi hộ tiền thua bạc hơn 120 triệu đồng.
Quá trình uy hiếp đòi tiền, nhóm này còn đe dọa nếu không trả sẽ chia đôi mặt hàng.

Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đoàn Thị Hương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Khúc, xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Hải, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 1 2, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online chiều nay.